Với số lượng tăng 2 đến 3 lần so với tháng thường và cam kết đảm bảo nguồn cung, không để thiếu hàng, tăng giá đột biến. Vừa qua tại Hà Nội, Tổng hội Y học Việt Nam phối hợp cùng tập đoàn Novartis tổ chức diễn đàn khuynh hướng tương lai về lĩnh vực y tế lần thứ 11 năm 2018 với chủ đề.
Kiến tạo con đường tương lai cho ngành y tế, sử dụng nguồn lực và vận hành hiệu quả để đạt kết quả tối ưu đối với các quốc gia có dân số già nhanh tại châu Á.
Hiện nay tình trạng già hóa dân số ngày càng phổ biến không chỉ ở Việt Nam mà còn ở hầu hết các quốc gia châu Á.
Điều này đặt ra nhiều thách thức lớn, có tác động lâu dài cho hệ thống chăm sóc sức khỏe ở mỗi nước.
Việc xây dựng hệ thống y tế thông minh, sử dụng các nguồn lực, quản lý vận hành hệ thống hiệu quả là vấn đề mà các quốc gia quan tâm nhằm mục đích hình thành hệ thống y tế bền vững.
Tại Việt Nam, hệ thống y tế còn một số hạn chế và thách thức, chất lượng dịch vụ y tế vẫn còn chênh lệch giữa các vùng miền và tuyến.
Đội ngũ nhân viên y tế còn thiếu về số lượng và hạn chế về chất lượng.
Y tế cơ sở chưa được đổi mới căn bản về bộ máy, về hoạt động, nguồn lực và cơ sở hạ tầng.
Trước những khó khăn trên, tại diễn đàn lần này, các chuyên gia đến từ các tổ chức quốc tế trong và ngoài nước đã bàn thảo các xu hướng toàn cầu về chính sách y tế với ba chủ đề chính.
Thứ nhất, mục tiêu dành cho hệ thống y tế tại châu Á, mô hình hiện tại sẽ kéo dài đến khi nào?
Thứ hai, tăng cường sự đóng góp từ xã hội và bệnh nhân nhằm gia tăng sức khỏe, giảm chữa bệnh.
Thứ ba, xây dựng các mô hình kiểu mẫu y tế điển hình tại châu Á. Đối với thách thức của Việt Nam chúng ta thì cũng có rất nhiều.